Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, khoảng tháng 12 năm 2020, dư luận Việt Nam đã vô cùng kinh hoàng.
Trước sự việc một giám đốc người Hàn Quốc sát hại đồng hương.
Sau đó giấu xác vào vali để phi tang.
Vụ án không chỉ gây ám ảnh người dân sống xung quanh khu vực xảy ra án mạng.
Mà còn khiến dư luận phẫn nộ trước hành vi mất nhân tính của hung thủ người ngoại quốc.
Đây không phải vụ án đầu tiên liên quan đến người ngoại quốc trên mảnh đất hình chữ S.
Trước đó, cũng đã có nhiều vụ án mạng nghiêm trọng liên quan tới người ngoại quốc xảy ra.
Gây rúng động dư luận Việt Nam.
Mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi hai vụ án như vậy ngay sau đây.
Khoảng 14 h ngày 4 tháng 9 năm 2008, người dân đã phát hiện tại bãi đất trống.
Nằm ven đường Hoàng Minh Giám, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Một người phụ nữ trong tình trạng.
Bị cháy đen toàn cơ thể.
Họ đã thông báo ngay vụ việc cho công an phường Trung Hòa, công an quận Cầu Giấy.
Khi nhận được tin báo 113 thì về một người dân đã phát hiện có cái xác chết bị đốt ở trên đường Hoàng Minh Giám.
Thì tôi cùng đồng chí Trần Xuân Thanh là trực tiếp xuống hiện trường đầu tiên.
Khi chúng tôi đến hiện trường, bên cạnh đống gạch và xung quanh là nước, trên một cái mô đất cao lên.
Thì phát hiện là có một xác chết bị đốt cháy, da đã bị rộp, tóc là bị cháy.
Giờ cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo từ công an quận Cầu Giấy.
Ngay lập tức, các cán bộ khám nghiệm thuộc phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Hà Nội và các điều tra viên đã có mặt tại hiện trường.
Qua công tác khám nghiệm, các cán bộ phòng kỹ thuật hình sự Hà Nội đã kết luận nạn nhân là nữ có độ tuổi từ khoảng 22 đến 28.
Nạn nhân bị đốt cháy, nằm gọn trong vali có kích thước.

Phần vải của vali bị cháy than hóa.
Ngay vùng đầu nạn nhân, bên ngoài khung sắt và ly có một tập giấy bị cháy than hóa.
Mặt trên có nhiều nét chữ Hàn Quốc và Việt Nam.
Ngoài ra còn có một chiếc ví bị cháy một phần.
Bên trong ví có chùm chìa khóa ba chìa, một bấm móng tay.
Dưới chiếc ví có xác điện thoại di động bị than hóa.
Bên ngoài khung sắt có một khóa kéo của vali nhãn hiệu Denlock.
Cách nạn nhân không xa có một vỏ 7 up.

Đã bị méo. Khi xác định được cái việc này, chúng tôi xác định đây là một vụ trọng án.
Cho nên ngay lập tức là chỉ huy công an quận cùng với các lực lượng của quận đã bảo vệ hiện trường.
Và tổ chức ghi lời khai nhân chứng đồng thời với cái việc là báo cáo giám đốc công an thành phố.
Để chỉ đạo các lực lượng phối hợp điều tra làm rõ.
Và các lực lượng công an thành phố thì gồm có phòng kỹ thuật hình sự, phòng hình sự.
Các lực lượng phòng hình sự, lãnh đạo phòng hình sự.
Lãnh đạo phòng PC 21 công an thành phố có xuống hiện trường.
Công an quận Cầu Giấy tổ chức khám nghiệm.
Chúng tôi xác định đây là cái vụ giết người, đốt xác.
Rất là dã man.
Cho nên thực hiện anh em quyết tâm thực hiện để điều tra làm rõ.
Và khi xác định cái này thì trong cái hiện trường thì không xác định được nhân thân lai lịch của nạn nhân.
Cho nên là công an quận Cầu Giấy đã chỉ đạo thành phố cùng các lực lượng nghiệp vụ.
Đã cùng với các quận xung quanh là quận từ Thanh Xuân, Ba Đình, công an Từ Liêm.
Tổ chức thông báo để tìm tung tích của nạn nhân.
Xét thấy tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã quyết định thành lập ban chuyên án để áp dụng tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ.
Và tập trung lực lượng tổ chức điều tra.
Việc truy tìm hung thủ và danh tính nạn nhân được gấp rút tiến hành.
Ngay lúc này, cơ quan cảnh sát điều tra đã đạt giả thiết.
Hung thủ rất có thể là người có quen biết với nạn nhân.
Đặc biệt, đây là vụ án đoạt mạng người với phương thức rất tinh vi lần đầu tiên xuất hiện.
Cán bộ khám nghiệm và điều tra viên ngay từ đầu cũng xác định đây là hiện trường phụ.
Nạn nhân thiệt mạng được cho vào vali, kéo đến bãi đất trống và tẩm xăng đốt cháy.
Với những.
với những dấu vết thu thập tại hiện trường
Chúng tôi kết hợp lại và đưa ra nhận định đánh giá.
Giữa nạn nhân và thủ phạm là về sự quen biết nhau.
Và có quan hệ với đối tượng, sâu sắc với đối tượng.
Từ đó với những đánh giá của chúng tôi thì đã giúp cơ quan điều tra truy bắt.
Đối tượng cũng như tìm ra tung tích nạn nhân một cách nhanh chóng nhất.
Việc xác định danh tính nạn nhân được tiến hành hết sức khẩn trương.
các nhà trọ trường học tài cầu giấy
Các nhà trọ, trường học tại Cầu Giấy.
Khu vực phường Trung Hòa và các khu vực lân cận được lực lượng điều tra.

Nhiều tổ công tác cùng lúc áp dụng song song các biện pháp điều tra.
Nắm tình hình tại địa bàn xảy ra vụ án.
Cũng như thu thập những chứng cứ có liên quan.

Công an phường Trung Hòa, công an quận Cầu Giấy đã có những cuộc họp khẩn để cùng với lực lượng điều tra công an thành phố kết hợp hiệu quả trong quá trình điều tra khám phá vụ án.
Đặc điểm nhận dạng của nạn nhân là bị biến dạng.
Tất cả đều thành tro rồi.
Chỉ còn gọi là.
Cái tư thế của nạn nhân co quắp trong cái vali.
Cái thứ hai là trên người nạn nhân thì không có giấy tờ gì.
Chỉ duy nhất có một quyển sổ dạy tiếng Hàn của nạn nhân.
Thì việc như thế thì việc truy tìm tung tích nạn nhân là rất khó khăn.
Thì cơ quan công an thì đã tiến hành rất nhiều biện pháp.
Đã phải mất rất nhiều ngày đêm để đi truy tìm những cái nơi mà có khả năng để xác định được tung tích nạn nhân.
Chẳng hạn như cô này là có tiếng Hàn thì liên lạc với cả những người Hàn Quốc.
Tại khu Trung Hòa Nhân Chính.
Liên lạc với cả những cơ quan quản lý người nước ngoài của Bộ Công an, của Công an Hà Nội.
Để xác định, tìm xem, phát hiện ra về cái chỗ nạn nhân này.
Lãnh đạo phòng kỹ thuật hình sự cũng như các đội nghiệp vụ đã kết hợp khám xét.
Thu lượm đánh giá dấu vết một cách tỉ mỉ, kỹ càng.
Những chi tiết dù là rất nhỏ trong đống tro tàn của hiện trường.
Cũng không cho phép bỏ qua.
Có thể nói đây là một hiện trường gây nhiều khó khăn trong công tác khám nghiệm.
Tuy nhiên, dựa trên các thiết bị kỹ thuật và cơ sở khoa học.
Đã giúp cho những cán bộ khám nghiệm có những nhận định đánh giá sắc bén, chính xác về hiện trường.
ngày sáu tháng chín năm hai nghìn mười tám
Cơ quan công an đã nhận được thông báo trường hợp.
Của một nữ sinh năm thứ tư.
Một trường đại học tại Hà Nội đã mất tích khoảng 4 ngày nay.

Bạn của nạn nhân đến thông báo.

Đang là sinh viên của trường.
anh trai của người mất tích đã nhận định
Xem là những cái đồ vật chúng tôi thu giữ tại hiện trường.
Xảy ra vụ án có phải là của.
Nạn nhân đó.
Cơ quan điều tra nhanh chóng triệu tập người.
Nhà của nữ sinh viên đã bị mất.
Tích kia. Tại cơ quan công an.
Trai của người mất tích đã nhận định.
Chùm chìa khóa mà công an thu được tại hiện.
Trường chính là của em gái mình.
Ngay sau đó, chùm chìa khóa được mang đi thử.
Và xác định khớp với các khóa cửa, khóa đồ của nữ sinh viên này.
Danh tính nạn nhân đã được xác định là Đỗ Thị Hoa và hung thủ gây án cũng đã được khoanh vùng.
Lúc này, những dấu vết thu lượm được từ hiện trường vẫn đang được các cán bộ khám nghiệm phân tích.
Nhưng những tài liệu còn sót lại cùng với thi thể của nạn nhân dần hé mở ra tung tích của nạn nhân.
Đặc biệt là nhận dạng chữ viết từ sổ tay cá nhân của người xấu số. Thế trong quá trình điều tra, có thể đối với những cái vụ án mà đối tượng sử dụng cái thủ đoạn mà dùng xăng tẩm đốt.
Thì cũng rất nhiều khó khăn trong quá trình chúng tôi khám nghiệm hiện trường, những cái tài liệu ban đầu thu thập tại hiện trường cũng gặp nhiều khó khăn. Thế nhưng với cái sự nỗ lực và cái sự quyết tâm và sự tỉ mỉ của cán bộ chiến sĩ đã tập trung ngay từ khâu ban đầu là khâu khám nghiệm hiện trường. Vì đây là những vụ án đặc biệt nghiêm trọng và giết người rất dã man. Chính vì thế cho nên lực lượng điều tra của công an thành phố cũng như là công an quận, phường.
Đã tập trung vào cái việc tổ chức điều tra rất là kỹ ngay từ ban đầu hiện trường.
Và tổ chức rà soát rất kỹ tất cả những cái tài liệu để thu thập những tài liệu có liên quan đến vụ án.
Có thể nói đây là một cái vụ án mà chúng tôi đã sử dụng một cái lực lượng trinh sát rất lớn.
Để tập trung vào cái việc tổ chức điều tra.
Sau khi những chứng cứ thu được tại hiện trường.
Cùng với sự khẳng định của người nhà nạn nhân về những vật dụng cá nhân của người mất tích.
Đã được xác định là trùng khớp.
Thì việc dựng lại quan hệ của nạn nhân đã được tiến hành hết sức khẩn trương.
Hành trình của nạn nhân trước khi mất tích cũng được tính bằng giờ, bằng phút.
Những cán bộ điều tra, những trinh sát phải chia ra làm nhiều nhóm nhỏ.
Để tiến hành ra xét một cách khẩn trương.
Sự phân công của ban chỉ huy công an quận, ban chỉ huy công an phường.
Thì đã chia toàn bộ cán bộ sĩ công an phường và đội hình sự công an quận.
Cùng kết hợp với phòng PC45.
Đã phải chia nhau rà soát vào cái thời điểm gây án.
Chúng tôi đã phải hỏi từng người dân, kể cả những người đi đường.
Xe ôm trên toàn bộ đường Trần Hưng và đường Hoàng Minh Giám, đường Nguyễn Thị Định.
Nó vất vả một cái là vì vụ việc nó xảy ra vào buổi giờ tan tầm vào buổi tối.
Hai nữa là cái việc xảy ra nó ở một nơi hầu như không có người.
Trên việc rà soát là đòi phải rất mất thời gian và phải hỏi lại rất kỹ.
Mãi đến ngày hôm sau, tức là sau khoảng đến tối ngày hôm sau thì chúng tôi.
Tìm được cái nhân chứng đầu tiên là cái anh xe ôm là cung cấp cái thông tin là về.
Có một người đàn ông dáng cao to đeo kính, kéo một cái ba lô màu xanh.
Trùng với đặc điểm dấu vết ở hiện trường đang đi ở trên đường Điền Hưng.
Và hỏi đường về phía Big C.
Sau đó thì tiếp tục rà soát dọc trên đường Trần Hưng.
Đến cận 11 giờ ngày hôm đấy, chúng tôi tìm thêm một nhân chứng thứ hai là một ông xe ôm.
Ông khẳng định là có một người mà đã có một cái chi tiết rất hay là ông đấy.
Có nói chuyện với cả người thanh niên đó và ông khẳng định đấy là người nước ngoài.
Học tiếng Việt.
Sau những giờ điều tra liên tục, sự căng thẳng và mệt mỏi hiện lên gương mặt.
Của những người làm án.
Nhưng những giây phút ngắn ngủi ấy trôi qua rất nhanh, thay vào đó là sự tâm huyết.
Với công việc và một tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với cái ác.
Qua quá trình xác minh, các cán bộ điều tra đã sâu chuỗi lại một số vụ việc.
Và dựng lại được hành trình.
Cũng như các mối quan hệ của nạn nhân.
Cũng giống như nhiều nữ sinh đại học khác, Đỗ Thị Hoa sinh ra trong một gia đình nhà nông.
Cố gắng học hành thi đỗ đại học, lên thành phố học hành với biết bao thứ phải chi tiêu.
Cô gái trẻ vừa học vừa kiếm tiền làm thêm.
Để trang trải cho công việc và cũng là giúp đỡ phần gánh nặng cho gia đình.
Trong lớp thì bạn ấy là một người rất là hiền lành, bạn ấy thường ngồi bàn 1 và ngồi ngay cạnh cửa.
Thì trong lớp bạn ấy cũng là một người, theo em thì là một người chăm học.
Hiền lành, ngoan ngoãn và cũng tham gia các hoạt động của lớp.
Còn khi mà sự việc xảy ra thì thực sự là với lớp em thì đấy là một cú sốc rất là lớn.
Ngoài bạn bè, thầy cô ở trường, người thân trong gia đình.
Hoa còn có mối quan hệ dựa vào công việc làm gia sư của mình.
Một số đối tượng nghi vấn được gọi hỏi.
Trong đó có những người bạn học của Hoa cũng như những người đã thấy Hoa làm gia sư tiếng Việt.
Trong những đối tượng mà cơ quan điều tra triệu tập, có một người nước ngoài tên là Kan.
Khanh được chú ý hơn vì những chứng cứ trong quá trình điều tra cho thấy.
đây là đối tượng có cơ quan điều tra triệu tập

Mối tình của họ được các bạn bè trong trường đại học của Hoa biết được.
Song song với đó, cơ quan điều tra cũng gửi giám định mẫu DNA tinh dịch thu được cho người nạn nhân.
Mẫu DNA ở tinh dịch trong người nạn nhân Đỗ Thị Hoa trùng khớp với DNA của đối tượng.
Khẳng định từ những chứng cứ thu được cùng với kết quả giám định của cơ quan khoa học hình sự.
Thì đã có đủ cơ sở để kết luận Khanh chính là thủ phạm gây ra vụ giết người đốt xác.
Sau nhiều giờ đấu tranh, trước những chứng cứ không thể chối cãi, thì Khanh đã phải cúi đầu nhận tội là đã sát hại dã man cô sinh viên.
Khi điều tra làm rõ việc này thì kết hợp với cái việc khám nghiệm hiện trường để thu thập tài liệu dấu vết tại hiện trường.
Thì đã đấu tranh rất quyết liệt với đối tượng này.
Thì ban đầu thì đối tượng này không khai nhận tội.
Sau bằng các cái tài liệu chứng cứ mà cơ quan điều tra thu thập được cùng với các cái đấu tranh.
và các cái pháp giải thích của cơ quan điều tra thu thập được
Khi vào Việt Nam, Khanh thuê trọ tập thể tại Đại học Hà Nội Thanh Xuân với mục đích du lịch và tìm kiếm việc làm.
Tại đây, vào tháng 5 năm 2008, Khanh có quen với Hoa, sinh viên năm thứ tư của một trường đại học.
Tại Hà Nội.
Và thuê chị Hoa dạy tiếng Việt.
Quá trình dạy học, giữa hai người đã có quan hệ tình cảm với nhau.
Khoảng 11 giờ ngày 3 tháng 9 năm 2008, Khanh có hẹn chị Hoa một buổi chiều đến nhà Khanh chơi.
Đến 16 h ngày ba tháng 9.
Trong lúc ngồi trò chuyện thì chị Hoa có đề cập.
Trước khi quan hệ tình cảm với Khan, chị đã có bạn trai là người Việt Nam.
Nghe chị Hoa nói vậy, Khanh rất ghen tức và chửi mắng chị Hoa.
Do bị xúc phạm, chị Hoa đang ném quyển sách trên tay vào người Khanh.
Khanh tức giận lao vào dùng hai tay bóp cổ chị Hoa cho đến khi tắt thở.
Sau khi sát hại chị Hoa, Khanh nảy sinh ý định phi tang xác của chị.
Hắn nhìn quanh và phát hiện vali loại to của mình trong góc nhà.
Hắn cho xác của chị Hoa cùng tất cả tư trang của chị vào vali.
Hắn dùng vỏ chai nhựa 7 Up đi bộ ra mua xăng tại cây xăng trên đường Nguyễn Trãi.
Để đến khoảng 21 giờ, Khanh kéo vali đựng xác của chị Hoa, vẫy taxi đến khu vực Bixi, đường Trần Duy Hưng, rồi xuống xe đi bộ, kéo theo chiếc vali.
Đợi khi trời tối, hắn kéo chiếc vali và cầm chai xăng đi ra đường Hoàng Minh Giám.
Đi khoảng 400 mét có bãi đất trống vắng người, y đã đổ xăng đốt chiếc vali đựng xác chị Hoa.
Khi thực hiện xong, y đi bộ một đoạn rồi bắt taxi về nhà trọ.

Là mang giấu xác nạn nhân đi hoặc là có thể làm những cái thủ đoạn để cho cơ quan điều tra không phát hiện được nạn nhân là ai.
Sự ghen tuông, ích kỷ cộng với tính côn đồ đã khiến Can trở thành kẻ độc ác, đoạt mạng người không ghê tay.
Nhưng cuộc đời luôn có sự công bằng.
Kẻ thù ác phải gặp quả báo mà chính hắn đã gây ra.
Canh đã phải đứng trước vành móng ngựa, nhận bản án thích đáng cho tội ác của mình.
Vụ án đã khép lại.
Học đắt giá được trả bằng tính mạng con người thì còn mãi.
Đây là một lời cảnh báo với các bạn trẻ.
Một lần nữa, hãy cẩn trọng với những mối quan hệ xã hội, đặc biệt là các bạn gái trong quan hệ tình cảm.
Trong các mối quan hệ xã hội thì thứ nhất là trong cái thời gian gần đây thì có thể nói rằng những cái quan hệ về yêu đương.
Thì có một số bạn trẻ thì yêu đương nó cũng không được, có thể nói là không minh bạch lắm.
Và chúng ta có thể hiểu rằng có nhiều cái mối quan hệ phức tạp.
Và những mối quan hệ phức tạp đấy.
những mối quan hệ phức tạp đấy chính vì thế nên là nó mới lẩy sinh ra những mâu thuẫn phức tạp
Trong quá trình đấy thì những cái quan hệ này thì các bạn trẻ thì thường hay có cái kiểu là cũng có cái xấu hổ.
Hoặc là có cái giấu giếm gì đấy chẳng hạn.
Và chính vì thế khi quá trình nó xảy ra vụ án là rất khó khăn trong quá trình điều tra.
Còn thí dụ như một mối quan hệ công khai, tất cả mọi người đều biết.
Thì bản thân đối tượng có muốn gây án cũng khó khăn, cũng cảm thấy có một cái gì đấy là rất lo sợ, không dám gây án.
Thế nhưng chính vì những cái mối quan hệ mà.
Mờ ám, nó không trong minh bạch như vậy.
Thì cũng đấy là một trong những cái điều kiện để thủ phạm có thể gây án nó dễ dàng hơn.
Và nó cũng rất khó khăn trong quá trình điều tra của cơ quan điều tra.
Thế cho nên là theo quan điểm của tôi thì cũng có một cái lời khuyên với các bạn trẻ.
Trong quá trình quan hệ thì chúng ta cũng nên có những cái mối quan hệ trong sáng.
Minh bạch mà tất cả mọi người đều biết thì nó sẽ thuận lợi hơn và an toàn hơn cho chính bản thân mình.
Nếu như nạn nhân không quá dễ dãi trong tình cảm.
Nếu như nạn nhân tế nhị hơn trong cách.

Nhắc từng câu nói, cử chỉ, hành động.
Và cả hai kiềm chế được bản thân.
Thì có lẽ tình yêu giữa cô nữ sinh trẻ trung và chàng thanh niên ngoại quốc.
Có thể có một kết cục đẹp chăng?
Kết thúc không có hậu dù sao cũng đã xảy ra.
Một bài học lớn cho các bạn gái trẻ mới bước vào tình yêu.
Và luôn nhìn tình yêu màu hồng thì hãy cảnh giác.
Đó là những thông điệp mà những người làm chương trình muốn gửi gắm tới các bạn trẻ đang yêu.
các nạn nhân đến đây để dựng hiện trường giả nhằm đánh lạc hướng

quá trình thông điệp hiện trường thì trước đó thì thời tiết thì có rất nhiều trận mưa

Quan trọng giúp tình huống cho công an điều tra vào thời điểm này. Quá trình khám nghiệm hiện trường thì trước đó thì thời tiết thì có rất nhiều trận mưa, nên là cái công tác phát hiện các cái dấu vết tại hiện trường đã gần như đã bị xóa sạch. Khu vực mương nước phát hiện xác nạn nhân nằm giữa cánh đồng lúa.
Sướng Mạ và con chấm của thôn Lãnh Trị.
Gần đó là khu nghĩa trang của xã.
Còn khu dân cư sinh sống cách khá xa nên rất vắng vẻ.
Phải chăng đó chính là địa bàn thuận lợi mà đối tượng đã chọn để.
Một trong những vật chứng thu lượm được sau công tác khám nghiệm.
Đó là tảng gạch đè lên lưng của nạn nhân.
Có ba mặt ốp gạch men màu trắng đá cũ.
Rất có thể của một hộ dân nào đó phá bỏ khi sửa chữa tường nhà.
Vậy tảng gạch này được lấy từ khu vực nào?
Có liên quan gì đến hiện trường vụ án?
Khi một điều tra viên tìm đến khu vực xóm 6 của thôn Lãnh Trì.
Đã thu thập được một số thông tin quan trọng.
Qua công tác rà soát địa bàn, mở rộng khu vực hiện trường ra.
Thì chúng tôi phát hiện tại khu vực đầu làng của thôn Lảnh Trì.
Tại một nhà dân có miếng bê tông giống như miếng bê tông đã đè lên xác nạn nhân.
Thì qua tìm hiểu xác minh thì chủ nhà dân đấy đã cung cấp.
Là cách đây khoảng 6 tháng thì nhà ta có phá cái khu vực công trình phụ và bếp.
Để người ta xây mới thì cái tảng bê tông.
Người ta có để ba tảng bê tông ở trước cửa cổng.
Thì nay bây giờ ra thì người ta xác định là có mất một miếng bê tông như vậy.
Việc xác định được vị trí tảng gạch gần khu vực hiện trường vụ án.
Vẫn chưa hé mở thêm điều gì cho công tác điều tra.
Chính vì vậy, các cán bộ chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Hà Nam.
Phải tiếp tục rà soát những chi tiết khác của công tác khám nghiệm.
Do tử thi bị ngâm nước quá lâu.
Đang trong giai đoạn phân hủy.
Khuôn mặt bị biến dạng.
Không còn thu được dấu vân tay.
Vì vậy, việc xác định danh tính nạn nhân trở nên bế tắc.
Dấu vết tại hiện trường gần như bị xóa sạch.
Do cơn mưa lớn trước đó vài ngày.
Đội khám nghiệm chỉ có thể thu được một số mẫu phẩm.
Để sau này phục vụ so sánh, truy nguyên trong công tác khám nghiệm gen cần thiết.
Để xác định rõ nguyên nhân tử vong.
Và cơ chế hình thành các tổn thương của người xấu số.
Cơ quan điều tra đã tiếp tục gửi trưng cầu giám định.
Tới trung tâm pháp y của tỉnh Hà Nam.
Việc giải phẫu tử thi được tiến hành cẩn trọng.
Ở phần đầu có nhiều vết rách da hình chữ U.
Có ba cạnh bằng nhau, kích thước 2,3 cm.
Phía bên trong hộp sọ có nhiều vết lúng, vỡ xương.
Tại bản kết luận giám định pháp y tử thi đã kết luận.
Đa chấn thương vùng đầu, mặt.
Nguyên nhân chính dẫn đến tử vong của nạn nhân là chấn thương sọ não nặng.
Xác định có dấu hiệu tội phạm.
Vào ngày 14 tháng 4 năm 2011.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Dưới sự chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đã triệu tập cuộc họp khẩn cấp trong toàn đơn vị.
Đứng trước vụ án khá phức tạp.
Không danh tính người bị hại, không dấu vết hiện trường.
Nên việc xác định động cơ gây án của hung thủ.
Bắt nguồn từ mâu thuẫn cá nhân.
Do tình ái hay đơn thuần là giết người cướp của?
Vẫn là bài toán chưa có lời giải cho các điều tra viên.
Sau khi nghe báo cáo về công tác nắm tình hình.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Đã giao nhiệm vụ cụ thể cho các tổ công tác.
Triển khai theo nhiều hướng điều tra.
Bên ngoài của nạn nhân.
Áo thì màu da báo.
Quần thì mặc theo kiểu dạng.
Váy lửng bằng bò bóng.
Chân thì đi tất.
Móng chân móng tay thì đều sơn.
Đầu thì đầu tém. Thế mà.
Mặt thì biến dạng hết.
Khi chúng tôi khám nghiệm.
Ngay pháp y cũng xác định.
Thì chúng tôi cũng cho rằng là.
Nạn nhân mà biến dạng.
Cho nên khả năng nhiều là cô gái trẻ.
Tầm độ tuổi từ 20.
Thế cho nên là.
Cái suy nghĩ ban đầu chúng tôi nghĩ là.
Chắc là phải là các cô gái ở nhà hàng.
Một là làm ăn.
Nơi xa trên đường về.
Thì bị các đối tượng.
Giết hoặc hiếp.
Đưa đến khu vực hiện trường.
Từ giả thuyết về công việc của nạn nhân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành rà.
Soát các nhân viên nữ.
Làm việc tại các nhà hàng, khách sạn.
Thuộc địa bàn thành phố Phủ Lý.
Và các tỉnh lân cận.
Xem có ai báo mất tích hay vắng mặt nhiều ngày.
Chưa quay lại làm việc hay không.
Thậm chí những tiếp viên nữ thường lui tới.
Các quán karaoke hay gội đầu tẩm quất.
Cũng được ra soát hết sức kỹ lưỡng.
Nhưng mọi cố gắng của nhiều tổ công tác.
Vẫn chưa thu được kết quả nào khả quan.
Bắt đầu là.
Có thể là giết cướp.
Có thể là giết vì mục đích nội dung tình ái.
Có thể là mâu thuẫn cá nhân.
Nhưng bởi vì tại sao chúng tôi có những cái lọc là.
Nếu mà giết về tài sản.
Thì đương nhiên tài sản của chị mang.
Mang trên người là ít nhất cái dây chuyền cũng không mất.
Và cái tình ái thì cũng chưa có chứng minh.
Đấy, thì cái căn cứ để chúng tôi chấm chung.
Thì là đương nhiên phải là những đối tượng.
Thứ nhất là phải hoạt động xã hội.
Chứ không thể là bó gọn ở trong cái địa bàn.
Của cái xã được, làm ăn thuần túy được.
Chính vì vậy nên là chúng ta đã mở rộng.
Cái địa bàn.
Và thông tin rộng rãi.
Cái việc truy tìm.
Cái truy tìm tung tích nạn nhân.
Trên 63 tỉnh thành.
Cũng như là.
Các địa bàn xung quanh để tìm.
Cái tung tích này.
Xác định hướng điều tra chính của vụ án.
Là phải làm rõ được danh tính nạn nhân.
Cơ quan điều tra hy vọng nhiều.
Vào thông tin từ những trường hợp mất tích.
Của các địa phương trên cả nước.
Nhiều ngày đã trôi qua.
Và rồi một tia hy vọng lóe lên.
Khi công an tỉnh Hà Nam bất ngờ nhận được nguồn tin.
Của công an tỉnh bạn.
Qua xác minh thì công an phường Quang Trung.
Của thành phố Hưng Yên.
Có xác định là có một cái trường hợp.
Trên địa bàn.
Thì có một cái chị.
Huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Có đến đấy thuê phòng.
Sau đó ở được khoảng 2-3 ngày.
Đến ngày mùng 3 tháng 4 là chị đi đâu?
Hiện để lại cái đồ đạc.
Tài sản tư trang.
Mới đầu nhận tin thì công an phường Quang Trung cho biết là.
Theo như chủ khách sạn cho biết.
Thì cái chị này có mặc cái quần áo.
Và các thứ đặc điểm tư trang là tương tự.
Nhưng mà khi.
Sau khi nhận được tin bắt.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Hà Nam đã cử cán bộ.
Tiến hành xuống xác minh.
Qua xác minh thì xác định.
Cái.
Về cái chiều cao.
Cũng như về một số cái đặc điểm nhân dạng của chị.
Mặc dù có cái đặc điểm cái quần áo tương tự.
Như là chiều cao, cân nặng.
Cũng như độ tuổi thì nó không đúng với cái tầm đấy.
Những ngày sau đó.
Vẫn có thêm vài trường hợp báo mất tích.
Ở các tỉnh như Yên Bái, Bắc Giang.
Tới cơ quan điều tra nhận diện người thân.
Nhưng kết quả vẫn không phải là nạn nhân.
Trong vụ án.
Công việc dường như mò kim đáy bể.
Nhưng ban chuyên án vẫn không chịu bỏ tay.
Tổ trinh sát tiếp tục tiếp cận.
Những người chạy xe ôm gần khu vực hiện trường.
Để nắm thêm nguồn tin.
Về những khách hàng họ đã chở.
Xem ai có ngoại hình mô tả.
Gần giống với người bị sát hại hay không.
Mất liên lạc nhiều ngày nay. Gặp được chị Tú Anh thì chúng tôi lại tiếp tục được chị Tú Anh cung cấp là cái mối quan hệ mà khi chị Tiên mà sang Việt Nam thì chị thường ở cái khu vực bến xe Gia Lâm, quận Long Biên. Quyết tâm lần theo manh mối mới được cung cấp.
Một tổ công tác của công an tỉnh Hà Nam.
Tức tốc lên đường.
Phối hợp với công an huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Ra soát toàn bộ các nhà nghỉ, khách sạn trên địa bàn huyện.
Nơi có thể chị Tiên đã lưu trú.
Mặt khác, thông qua Cục xuất nhập cảnh.
Mời gia đình chị Tiên sang làm việc với cơ quan điều tra.
Để nhận diện người thân.

một buổi trình sát được bố trí mật phục

hắn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín

Về nhận định ban đầu, đối tượng gây án phải là người tại địa phương.
gia đình có hai anh em
Trung nhiều vào đối tượng Hùng.
và hắn cũng chưa từng có tiền án tiền sự
Tiếp tay cho hành động tội ác đó hay không? Ngay từ những kết quả giám định hiện trường.
nên thành cũng có những mối quan hệ xã hội khá phức tạp
phải tốn rất nhiều công sức
cái trình sát mới xác định được

Thì chúng tôi xác minh hiện nay hai cậu cháu đang trông mẹ đẻ, tức là bà của Thành và là mẹ đẻ của Nguyệt tức Hùng.
Tại thành phố Hưng Yên đang làm bệnh viện.
Thì chúng tôi đi sâu vào thì những ngày đó thì cả hai cậu cháu đều có mặt ở gần khu vực hiện trường. Từ những nhận định này của ban chuyên.

và cái tài sản hiện hữu bây giờ

Vào cái mối quan hệ của cháu Hùng, nghĩa là thằng Thành. Chúng tôi xác minh cái mối quan hệ của nó chơi với ai, người yêu nó ở đâu, nó đang làm gì. Đấy, và cái tài sản hiện hữu bây giờ nó sử dụng và người yêu nó sử dụng cũng như bạn bè nó.
Bạn gái của Thành đang là sinh viên trường cao đẳng sư phạm Hà Nam.
Họ quen nhau đã được 3 năm.
Tìm hiểu kỹ mối quan hệ này.
Các trinh sát đã thu thập được nguồn tin hết sức quan trọng.
Tổ công tác đã bí mật mời cô về trụ sở công an tỉnh để làm việc.
Tại đây, cô đã kể lại.
Cách đó khoảng 10 ngày.
Thành có tới nhà cô ở thôn Điện Biên.
Xã Chuyên Ngoại, huyện Duy Tiên.
Rủ cùng đi sinh nhật của một nhóm bạn.
Trong lúc cao hứng.
Thành đã tặng cô một số tiền Trung Quốc.
Và vài vật dụng đắt tiền khác.
Ngay lập tức.
Cơ quan điều tra đã tiến hành niêm phong.
Và tạm giữ những vật chứng quan trọng này.
Tại nhà của bạn gái của Thành.
Để phục vụ công tác điều tra.
Thời điểm thích hợp phá án đã tới.
Dưới sự chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Ban chuyên án đã lên một kế hoạch.
Rất chi tiết.
Về việc bắt và khám xét chỗ ở của cả hai đối tượng.
Vào cùng một thời điểm.
Nhanh chóng, chính xác.
Nhưng không để hai đối tượng.
Kịp phi tan những vật chứng quan trọng khác của vụ án.
Tổ công tác thứ nhất.
Đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng Phạm Minh Thành.
Tại thôn Nha Xá, xã Mộc Nam, huyện Duy Tiên.
Cơ quan công an đã tiến hành.
Khám xét chỗ ở khẩn cấp của gia đình hắn.
Trước sự chứng kiến của đại diện chính quyền địa phương.
Và sự ngỡ ngàng.
Của những người thân trong gia đình.
Cùng với thời điểm đó.
Tại số nhà 16/987 Ngô Gia Tự.
Phường Đức Giang, quận Long Biên.
Đối tượng Phạm Thu Nguyệt.
Tức Phạm Mạnh Hùng.
Cũng hết sức bất ngờ khi đưa tay vào còng số 8.
Của cơ quan công an.
Khám xét chỗ ở của Hùng.
Cơ quan chức năng đã thu được thẻ taxi.
Và nhiều tờ tiền giấy Trung Quốc.

Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Hùng đã khai nhận.
Cách đây 4 năm.
Khi sang Việt Nam làm ăn.
Chị Tiên hay đi xe ôm.
Nên quen biết và hay thuê Hùng chở đi.
Do Hùng biết tiếng Trung Quốc.
Nên chị Tiên đã tin tưởng thuê Hùng đi giao dịch.
Và thu tiền hàng cho chị.
Khi thấy số tiền hàng tại Bắc Ninh.
Có khoảng 600 triệu đồng.
Hùng đã nảy lòng tham muốn.
Giết chị Tiên để chiếm đoạt số tiền này.
Để thực hiện việc đó.
Hùng đã điện thoại rủ Thành.
Và hứa nếu trót lọt.
Sẽ cho Thành tiền mua xe máy.
Và trả nợ cho gia đình.
Ngày 8 tháng 4.
Sau khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Chị Tiên có điện thoại hẹn Hùng.
Ở bến xe Gia Lâm.
Để sau đó sẽ đi lấy tiền hàng.
Khoảng 17 giờ.
Khi gặp chị Tiên.
Hùng tạo cớ muốn rủ chị Tiên.
Về thăm mẹ Hùng.
Đang nằm viện ở Hưng Yên.
Chị Tiên đồng ý.
Mà chẳng hề hay biết.
Trước đó Thành đã đi mua búa.
Và đang phục sẵn.
Tại mương nước thôn Lãnh Trị.
Tới địa điểm đã hẹn.
Hai cậu cháu Hùng.
Đã lạnh lùng ra tay sát hại chị Tiên.
Bằng búa đinh.
Sau đó giấu sát xuống mương nước.
Tìm gạch đè lên vùng gáy nạn nhân.
Đóng cọc tre rồi níu dây dù.
Cho xác khỏi phình lên.
Hành vi phạm tội của cậu cháu Hùng.
Thành được cơ quan công an làm rõ.
Việc tước đi sinh mạng.
Của một người vô tội.
Đã không thể.
hành vi phạm tội của cậu cháu hùng
Vậy mà trong sự việc này.
Chị Tiên còn là một người giúp đỡ cậu cháu Hùng rất nhiều.
Chị Tiên từng lo toàn bộ chi phí.
Mời Hùng và Thành sang chơi.
Bên Chiết Giang một thời gian.
Rồi lại tìm việc làm cho Thành tại Trung Quốc.
Thiện tình đó lại bị cậu cháu Thành.
Mang oán trả ân.
Đồng tiền và lòng tham.
Đã làm chúng mất hết tính người.
Đây là một cái vụ án.
Mà chúng tôi thấy rằng là cũng.
Hết sức lên án với cái hành vi.
Mà đối tượng đã gây ra.
Vì với cái đạo nghĩa của cái người Việt Nam ấy.
Thường là uống nước nhớ nguồn.
Thế và một.
Nắm khi đói bằng một gói khi no.
Thế lúc mà cái đối tượng.
Mà khó khăn nhất thì người ta giúp đỡ.
Thế và khi mà mình đã có những điều kiện nhất định rồi.
Thì lại quay lại hãm hại người ta.
Đấy là một cái mà trái với luân thường đạo lý.
Mà dẫu rằng bị hại là.
Người của bất cứ nước nào.
Thì luật pháp Việt Nam vẫn phải xử lý.
Đối tượng nghiêm đối như là.
Xét hành vi của Phạm Thu Nguyệt.
Nguy hiểm cho xã hội.
Thể hiện thái độ coi thường pháp luật.
Coi thường mạng sống của người khác.
Trực tiếp xâm hại đến tài sản, tính mạng của chị Tiên.
Hùng đã câu kết chặt chẽ với Thành.
Và quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Hùng là chủ mưu.
Thành giữ vai trò thứ hai trong vụ án.
Với tội danh giết người cướp tài sản.
Tại phiên tòa phúc thẩm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Mạnh Hùng.
Án tử hình.
Phạm Minh Thành tù chung thân.
Sự nghiêm minh của pháp luật.
Hồi chuông cảnh báo cho những ai.
Vẫn còn nuôi giả tâm.
Làm việc ác.
Hãy sớm thức tỉnh.
Quay đầu với nẻo thiện.
Khi vẫn còn chưa muộn.
Hai vụ án mạng trên.
Người là nạn nhân.
Kẻ là hung thủ.
Song đều lâm vào hoàn cảnh éo le.
Nơi đất khách quê người.
Hai vụ án trên.
Cũng cho thấy sự xuống cấp đạo đức nghiêm trọng.
Của một bộ phận người dân.
Không kể quốc tịch.
Cũng là bài học cảnh giác với nhiều người.
không được tìm ra
được chủ quan
Mất cảnh giác trước mọi tình huống.
Kẻo sẽ đẩy bản thân.
Rơi vào bẫy của kẻ ác.
Thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Ở những chương trình tiếp theo.